Tuy nhiên, đại diện Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đắk Lắk lại cho rằng.
Các chất thải do nhà máy chế biến mủ cao su của công ty Phương Triều Đại thải ra môi trường.
Là thấp hơn giới hạn cho phép và công ty vẫn thản nhiên hoạt động bình thường.
Mặc cho người dân kịch liệt phản đối.
Sau khi mà có cái phản ánh của người dân thì chúng tôi đã thành lập cái đoàn kiểm tra đột xuất.
Và có mời của Ủy ban nhân dân huyện cùng tham gia.
Và đã tiến hành mời hai đơn vị có liên quan để họ lấy mẫu.
Kết quả của hai cái đơn vị phân tích thì đều cho thấy là.
Hàm lượng các chất có trong bùn thải nằm trong quy chuẩn cho phép và được phép sử dụng.
Để chế biến phân bón vi sinh.
Để giải quyết dứt điểm khiếu nại của người dân, ổn định sản xuất của nhà máy.
Đề nghị Ubnd tỉnh Đắk Lắk chỉ đạo các ngành chức năng của tỉnh.
Cần sớm làm rõ nguyên nhân.
Xử lý nghiêm những hành vi tránh để khiếu nại kéo dài.
Trong phần tin quốc tế, Tổng thống Mỹ sẵn sàng thăm Nga.
Tỷ lệ cử tri Anh ủng hộ trưng cầu Brexit lần hai gia tăng.
Bộ trưởng Nông nghiệp và các đại diện của nhóm G20.
Đã có mặt tại Buenos Aires, Argentina để bàn về cách thức sản xuất lương.
hội nghị g hai mươi năm nay diễn ra trong bối cảnh phát sinh những tranh chất thương mại
cần giải quyết sau những tuyên bố của tổng thống mỹ donald trump
Đề nông nghiệp, đặc biệt là quản lý đất nông nghiệp.
Hội nghị G20 năm nay diễn ra trong bối cảnh phát sinh những tranh chấp thương mại.
Cần giải quyết sau những tuyên.

Về nâng thuế đối với nhiều mặt hàng nhập khẩu.
Argentina hy vọng khi kết thúc hội nghị cấp bộ trưởng.
Sẽ đưa ra được tuyên bố chung, trong đó thừa nhận những thách thức.
Trong việc cung ứng lương thực bền vững cho người dân trên toàn cầu.
Hiện nhóm các nước G20 đang chiếm 60% tổng quỹ đất nông nghiệp.
Và gần 80% các giao dịch thương mại liên quan đến nông nghiệp trên toàn cầu.
Sau khi Tổng thống Nga Vladimir Putin thông báo đã gửi lời mời Nhà Trắng hôm qua.
Cho biết Tổng thống Mỹ Donald Trump sẵn sàng thăm Moscow.
Một khi ông nhận được lời mời chính thức.
Trong một tuyên bố, thư ký báo chí Nhà Trắng Sarah Sanders nêu rõ.
Tổng thống Trump mong chờ chào đón Tổng thống Putin tới.
Washington sau năm mới, có thể là ngay đầu năm hai nghìn.
Và ông cũng sẵn sàng tới thăm Moscow ngay khi nhận được lời mời chính thức.
Trước đó, Tổng thống Nga Vladimir Putin thông báo đã mời người đồng cấp Mỹ Donald Trump đến Moscow.
Đồng thời nhấn mạnh cả hai nhà lãnh đạo đều sẵn sàng cho cuộc gặp thượng đỉnh thứ hai.
Phát biểu tại hội nghị mở rộng của nhóm các nền kinh tế mới nổi hàng đầu trên thế giới BRICS.
Cùng lãnh đạo các nước được mời tham dự diễn ra tại Nam Phi.
Tổng thống Putin cho biết Nga và Mỹ cần thảo luận về các xung đột toàn cầu.
Cũng như vấn đề thỏa thuận hạt nhân Iran, nhấn mạnh việc trao đổi điện thoại là không thích hợp.
Nhà lãnh đạo Nga cũng khẳng định bất chấp quan hệ Nga-Mỹ còn nhiều thách thức, hai nước vẫn tiếp tục giữ liên lạc.
Theo một kết quả khảo sát công bố mới nhất, số người dân Anh ủng hộ tiến hành một cuộc trưng cầu ý dân thứ hai.
Về việc nước này rời khỏi Liên minh châu Âu EU đã lần đầu tiên vượt số người phản đối ý tưởng này.
Sát của YouGov cho thấy có 42% người dân Anh đồng ý tổ chức một cuộc bỏ phiếu thứ hai.
Về các điều khoản của thỏa thuận Brexit, cao hơn chút ít so với 40% ý kiến phản đối.
Thực tế này cho thấy các tiếng nói phản đối Brexit và muốn bỏ phiếu lại về các điều khoản rời khỏi EU.
Đang dần trở thành xu hướng chủ đạo trong đời sống chính trị tại Anh.
Ngoài ra, YouGov cũng hỏi người dân Anh về lựa chọn của họ nếu như tiến hành lại cuộc trưng cầu ý dân về Brexit vào thời điểm hiện tại.
Đối với vấn đề này, 45% lựa chọn ở lại so với 42.
Lựa chọn ra đi.
Ngoài ra, có 9% không có câu trả lời và 4% từ chối bỏ phiếu.
Theo kế hoạch, Anh sẽ rời EU vào ngày 29 tháng 3 năm 2019.
Và hai bên muốn đạt được một thỏa thuận rút khỏi vào cuối tháng 10 này để có đủ thời gian cho quốc hội các bên thông qua.
Ủy ban Olympic quốc tế vừa hối thúc Liên Hợp Quốc chấp thuận việc miễn trừ cho phép vận chuyển dụng cụ thể thao tới Triều Tiên.
Giữa lúc các lệnh trừng phạt nhằm vào Bình Nhưỡng.
Vẫn còn hiệu lực.
Trong thông báo, IOC hy vọng có thể đạt được kết quả tích cực vì lợi ích của các vận động viên.
Và điều này cũng có thể tạo điều kiện cho IOC đóng góp vào mục tiêu xoa dịu căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên thông qua ngoại giao thể thao.
IOC cũng bày tỏ hoan nghênh việc Ủy ban trừng phạt Liên Hợp Quốc trao quyền miễn trừ trong dịp diễn ra Olympic mùa đông Pyeongchang năm 2018.
Và hy vọng điều này có thể được kéo dài.
Lời kêu gọi trên được đưa ra sau khi Mỹ.
Phản đối đề nghị của IOC trình lên Ủy ban trừng phạt của Liên Hợp Quốc hồi đầu tháng này về việc cho phép vận chuyển dụng cụ thể thao tới Triều Tiên.
Để giúp các vận động viên nước này chuẩn bị tham gia thi đấu tại Olympic.
Tuy nhiên, IOC cho rằng đề nghị miễn trừ chỉ giới hạn đối với dụng cụ thể thao cho rất ít vận động viên.
Để họ vẫn có thể chuẩn bị tranh tài tại kỳ Olympic sắp tới.
Cũng trong ngày hôm qua, phát biểu trong cuộc họp báo sau khi dự hội nghị BRICS tại Nam Phi.
Tổng thống Nga Vladimir Putin đã đề cập.
Tới nhiều vấn đề được dư luận quan tâm hiện nay như việc sử dụng đô la Mỹ làm đồng ngoại tệ dự trữ.
Hay khả năng diễn ra hội nghị thượng đỉnh Nga Mỹ thứ hai.
Theo người đứng đầu chính phủ Nga, những tranh cãi chính trị đang ảnh hưởng tới vị thế ngoại tệ dự trữ của đồng đô la Mỹ.
Song ông cũng cho rằng Moscow sẽ không từ bỏ việc dự trữ đô la Mỹ, nhưng đã có nhiều điều chỉnh để giảm thiểu rủi ro.
Liên quan tới các đối tác Mỹ và những lệnh trừng phạt mà họ áp đặt.
Đặc biệt là liên quan đến các hoạt động thanh toán bằng đồng đô la Mỹ.
Chúng tôi cho rằng đây là một sai lầm chiến lược vì nó ảnh hưởng tới niềm tin dành cho đồng tiền này.
Ngoài ra, Tổng thống Putin nhấn mạnh rằng ông và người đồng cấp Mỹ cần thảo luận trực tiếp về một loạt các vấn đề song phương và quốc tế.
Như tình hình Syri, thỏa thuận hạt nhân Iran hay việc kiểm soát vũ khí hạt nhân, nếu như hai nhà lãnh đạo gặp nhau vào cuối năm hoặc đầu năm sau.
Theo Tổng thống Putin, cuộc gặp sắp tới có thể sẽ tập trung vào việc thảo luận khả năng gia hạn hiệp ước.
Kiểm soát vũ khí hạt nhân.
Một vụ cháy tại ga xếp khu vực phía tây nam thủ đô Paris, Pháp đã gây mất điện trên diện rộng.
Ảnh hưởng tới hàng nghìn hộ gia đình tại khu vực lân cận cũng như một trong những ga tàu hỏa đông đúc nhất nước Pháp.
Thông báo của cơ quan vận hành mạng lưới điện của Pháp cho biết ngọn lửa bùng phát tại một đường hầm dưới lòng đất thuộc nhà ga.
Tại khu Issy Lemulino, phía tây nam thủ đô.
Vụ hỏa hoạn đã gây mất điện tại các khu dân cư.
Lân cận, hai khu vực ngoại ô và tại ga tàu Montparnasse, khiến giao thông tại đây đình trệ và hàng nghìn hành khách nghỉ hè bị mắc kẹt.
Bộ Năng lượng Pháp cho biết cơ quan chức năng đang điều tra nguyên nhân của vụ cháy.
Trong khi đó, kênh truyền hình BFM TV đưa tin có khoảng 16.000 hộ gia đình bị mất điện do vụ hỏa hoạn và khoảng 2.500 người phải đi sơ tán.
Hiện vẫn chưa rõ nguyên nhân của vụ hỏa hoạn này.
Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.